Tại biển Hải Tiến ở Thanh Hóa vừa xảy ra một vụ xô xát giữa hai nhà hàng, khiến công an tỉnh Thanh Hóa đã phải huy động hàng chục cảnh sát cơ động, công an tới hiện trường để đảm bảo an ninh trật tự.
Theo thông tin ban đầu, sự việc xảy ra vào khoảng 12 giờ trưa ngày hôm nay tại nhà hàng Hưng Thịnh 1 ở khu du lịch Hải Tiến.
Vào thời điểm trên, người dân chứng kiến một người đàn ông của nhà hàng gần đó tới nhà hàng Hưng Thịnh, sau đó có xảy ra mâu thuẫn xô xát với người của nhà hàng Hưng Thịnh.
Có cảnh ẩu đả đập phá đồ đạc xảy ra tại đây.
Vụ xô xát đã làm hai người bị thương. Tuy nhiên, khi xe cứu thương được gọi tới hiện trường, hàng chục người đã vây kín chiếc xe, không cho đưa người bị thương đi cấp cứu.
Nhận được tin báo, công an huyện Hoàng Hóa đã khẩn trương huy động lực lượng tới hiện trường để đảm bảo an ninh trật tự.
Vụ xô xát sau đó đã được công an ngăn chặn kịp thời.
Tuy nhiên, do lo ngại một số thanh niên quá khích ảnh hưởng tới hoạt động du lịch, Công an tỉnh Thanh Hóa đã huy động hàng chục cảnh sát cơ động tới hiện trường để đề phòng sự cố xấu có thể xảy ra.
Vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Được thuê đi trộm xe tải của một người đàn ông với giá 5 triệu đồng, Lê Văn Định đã thực hiện hành vi trộm cắp chiếc xe ô tô nhưng đã bị bắt giữ ngay sau khi gây án.
Lê Văn Định trú tại huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên và đã bị công an huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk khởi tố.
Bắt tạm giam về hành vi trên.
Đối tượng Lê Văn Định đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Bước đầu Định khai nhận vào tối ngày 19 tháng 6, đối tượng được một người đàn ông thuê trộm một chiếc xe tải mang biển số 78C 02438 từ huyện Tây Hòa, Tuy Hòa của tỉnh Phú Yên.
Về tỉnh Đắk Lắk sẽ nhận được tiền công là 5 triệu đồng.
Lúc này chiếc xe tải đang đỗ ở bãi taxi thuộc thị trấn Phú Thứ, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Trên xe có cắm sẵn chìa khóa và đối tượng đã lên lấy xe chạy đi.
Còn người đàn ông thuê Định chạy xe máy phía sau đã đi đâu không rõ.
Đến khoảng 6 giờ 30 phút ngày 20 tháng 6, khi định điều khiển xe máy đến địa bàn xã Ea Đa, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Thì bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh phát hiện kiểm tra nhưng Định không chịu dừng xe mà nhấn ga bỏ chạy.
Buộc lực lượng cảnh sát giao thông phải tiến hành truy đuổi được khoảng 2 km thì chặn được xe.
Lúc này đối tượng định mở cửa xe chạy bộ được một đoạn thì bị lực lượng cảnh sát giao thông bắt giữ.
Qua kiểm tra phương tiện, phát hiện xe này là của ông Nguyễn Văn Sinh, chú ở thị trấn Phú Thứ, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Ông Sinh cho biết hàng đêm ông thường đỗ xe tải của mình tại bãi taxi gần nhà và thường chủ quan không rút chìa khóa xe ra.
Trong khi đó, bất ngờ kiểm tra một quán bar tại phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vào rạng sáng ngày hôm nay.
Cơ quan công an cũng đã phát hiện gần 200 người đang sử dụng ma túy.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã bất ngờ kiểm tra quán bar ST Club.
Làn sóng trẻ trên đường Phạm Văn Thuận thuộc phường Tân Tiến phát hiện hàng trăm người đang tụ tập sử dụng ma túy tổng hợp trong tiếng nhạc lớn với đèn mờ.
Khi phát hiện lực lượng công an, các đối tượng đã vứt ma túy xuống sàn, gầm bàn ghế.
Toàn bộ gần 300 người trong quán bar này sau đó đã được đưa về công an thành phố Biên Hòa để kiểm tra.
Qua đó phát hiện gần 200 người dương tính với chất ma túy.
Một thông tin đáng chú ý khác, chính quyền xã Sơn Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An cho biết từ chiều ngày 22 tháng 6 đến rạng sáng ngày hôm nay.
Trên địa bàn đã xảy ra một vụ cháy rừng. Hơn 900 người gồm dân quân tự vệ, công an, bộ đội quân khu 4 đã tham gia chữa cháy.
Sau khi phát hiện vụ việc, gần 1.000 người đã tham gia dập lửa trong đêm.
Đến khoảng 4 giờ sáng ngày hôm nay, ngọn lửa cơ bản được khống chế, nhưng sau đó lại cháy lan sang cả khu vực rừng tràm tại xóm 13.
Huyện Yên Thành đã chỉ đạo thêm lực lượng dân quân tự vệ các xã lân cận dùng máy thổi gió dập tàn tro và tổ chức cắt băng, đường băng cản lửa để không cho ngọn lửa lây lan.
Do đây là loại rừng thông 15 năm tuổi, lớp thực bì dày, địa hình dốc, diện tích cháy rộng, nguồn nước ở xa nên gặp nhiều khó khăn trong quá trình dập lửa.
Theo ước tính của người dân, có khoảng 15 hecta rừng thông đã bị cháy rụi.
Những ngày qua do thời tiết ở Nghệ An nắng nóng từ 39 đến 40 độ C, cùng với đó gió Tây Nam thổi mạnh là một trong những nguyên nhân gây nguy cơ cháy rừng cao tại các địa phương trong tỉnh.
Do đó, tỉnh Nghệ An khuyến cáo chính quyền các địa phương cần tích cực tuyên truyền nâng cao nhận thức phòng chống cháy rừng đến mọi người dân, đặc biệt là trong thời điểm trời nắng nóng kéo dài như hiện nay.
Vâng, không chỉ có nguy cơ cháy rừng mà từ hôm qua đến hôm nay tiếp tục là những ngày nắng nóng đỉnh điểm tại miền Bắc.
Vì vậy mà Hà Nội cũng phải tiếp tục hứng chịu những đợt nắng nóng như thiêu như đốt, nhiệt độ ngoài trời lên tới hơn 40 độ C và mỗi một người dân lại lựa chọn cách tránh nóng, giảm nhiệt riêng và bắt buộc sẽ không đi ra ngoài trời nếu như quá cần thiết hay là lưu thông ở trên đường.
Hơn 8 giờ sáng, nhưng những người lao động đã cảm nhận rất rõ hơi nóng rát phả vào mặt.
Những gốc cây bên đường là cách duy nhất để họ giải lao trong khi làm đồng.
Có thể nói hôm nay là một trong những ngày nắng nóng đỉnh điểm tại khu vực miền Bắc và Bắc Trung Bộ.
Đặc biệt tại thủ đô Hà Nội thì nắng nóng đã ảnh hưởng vô cùng lớn tới đời sản xuất nông nghiệp của người dân khu vực ngoại thành Hà Nội.
Vâng, xin chào anh. Hôm nay thì em thấy là anh đi gặt lúa tại đây thì anh có thể cho biết là hôm nay thì gia đình anh đi gặt từ lúc mấy giờ và nắng nóng như thế này thì ảnh hưởng.
Như thế nào đến cái năng suất lao động của anh chị ạ?
Nắng này thì gia đình phải đi gặt từ 4 giờ sáng.
Mà chắc là chỉ tầm khoảng 9 giờ là phải về thôi, không chịu được.
Vâng, vậy thì những cái lúc mà gặt như thế này thì các anh chị có phải nghỉ giải lao hay là có những cái biện pháp gì mà để làm mình không bị sốc nhiệt hoặc là không bị ngã nắng không ạ?
Cái này thì chỉ có nó mệt thì lên tìm chỗ mát thì nghỉ, nước thì uống đủ thôi chứ chả có cách gì để phòng nữa cả.
Nắng như thiêu như đốt, có lẽ là cảm giác của bất cứ ai khi mà phải đứng ngoài trời.
Nếu như ở lâu ngoài trời, chúng ta không có các vật dụng chống nắng thì chúng ta sẽ cảm thấy choáng váng và xây sẩm mặt mày. Đó là hiện tượng sốc nhiệt.
Nói chung là cũng đi làm từ lúc mà 4 giờ sáng đến tầm giờ là đã về rồi, mình lắng mình phải đi sớm vậy. Đấy, lắng là phải đi sớm. Chứ không thể nào lúc lắng mà lao ra ngoài đường chết luôn.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do nắng nóng trong 3 ngày tới, chỉ số tia UV ở thành phố Hà Nội, Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh có giá trị từ 8 đến 10, ứng với mức ảnh hưởng nguy cơ gây hại cao đến rất cao đối với cơ thể con người.
Khi tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng. Các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ tiếp tục có nắng nóng gay gắt. Có nơi đặc biệt gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 37 đến 40 độ, có nơi trên 40 độ.
Theo khuyến cáo của các chuyên gia y tế thì chỉ số tia cực tím cao nhất vào thời điểm giữa trưa. Vì vậy khuyến cáo người dân nên tránh ra đường từ tầm 10 giờ đến 16 giờ chiều.
Và nếu có bất kỳ dấu hiệu nào của bỏng rát da thì cần đến ngay các cơ sở y tế để khám và được điều trị kịp thời để tránh tình trạng bị ung thư da.
Ngày mai, hơn 887.000 thí sinh của cả nước sẽ bước vào kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Công tác đảm bảo an ninh, an toàn tại các điểm thi đã được các lực lượng chức năng triển khai.
Và tính tới thời điểm hiện tại, công tác chuẩn bị cho kỳ thi đã hoàn tất.
Và các thí sinh đã sẵn sàng. Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, trong sáng nay, đoàn công tác của Công an tỉnh đã tiến hành kiểm tra công tác bảo đảm an ninh an toàn.
Tại các điểm tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 trên địa bàn.
Năm nay tỉnh Quảng Ngãi có 31 điểm thi với 12.700 thí sinh tham gia dự thi.
Để kỳ thi diễn ra bảo đảm an ninh an toàn, Công an tỉnh đã tham mưu Ban chỉ đạo kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2000.
Tỉnh Quảng Ngãi chỉ đạo thực hiện quy chế bảo vệ các khu vực phục vụ kỳ thi, đồng thời tăng cường lực lượng công an kiểm tra.
Các điểm thi chặt chẽ trước ngày thi, không để xảy ra các vụ việc có liên quan đến an ninh trật tự trong khu vực thi.
Đối với công tác công an thì chúng tôi chú trọng mà đó là sử dụng các lực lượng, tập trung nhất là lực lượng của lực lượng an ninh.
Làm công tác bảo vệ an ninh chính trị nội bộ và lực lượng an ninh của an ninh cấp huyện bảo vệ các cái điểm thi, lực lượng công tác.
Bảo vệ an ninh chính trị nội bộ của công an tỉnh thì tập trung bảo vệ ở các cái điểm in sao đề thi và khu vực làm phách, khu vực chấm thi, tự luận và trắc nghiệm.
Mà một lực lượng không kém phần quan trọng đó là cái lực lượng bảo vệ vòng ngoài thì phục vụ cho công tác đảm bảo an ninh trật tự vòng ngoài.
Và trách nhiệm nặng nhất đó là lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự và cảnh sát cơ động ở vòng ngoài.
Cho tới giờ này thì phải nói là công tác chuẩn bị cho kỳ thi.
Chúng tôi đảm bảo đúng tiến độ và đi kiểm tra công tác bảo vệ cho kỳ thi thì về cơ bản chúng tôi đảm bảo.
Trong khi đó, tại tỉnh Lâm Đồng, với yêu cầu bảo vệ tuyệt đối an toàn cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Ngay từ tháng 4 năm 2019, các phòng nghiệp vụ công an tỉnh đã triển khai kế hoạch bảo vệ như đảm bảo an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trước, trong và sau khi diễn ra kỳ thi, đảm bảo an toàn từ không nhận, in sao đề thi.
Vận chuyển đề thi, bài thi, công tác coi thi.
Giám sát các công tác liên quan như làm phách, chấm thi và nơi bảo quản bài thi.
Ngoài ra, lực lượng công an cơ sở đã lên kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự và an toàn giao thông tại các điểm thi, khu vực chấm thi.
Đối với 5 cái điểm thi, chúng tôi sẽ bố trí lực lượng giao thông phối hợp với công an các phường là điều tiết giao thông tại các cái điểm thi.
Không để xảy ra ùn tắc trên cái tuyến khu vực mà diễn ra cái điểm thi.
Quan điểm của chúng tôi là không để cho học sinh, thí sinh chậm trễ khi đến phòng thi.
Do cái ùn tắc giao thông cũng như đề phòng là xảy ra vụ tai nạn liên quan đến thí sinh.
Có thể nói, đến thời điểm hiện tại, công tác chuẩn bị cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia tại các địa phương trên cả nước đã hoàn tất.
Với sự chuẩn bị chu đáo đó, tin tưởng kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 sẽ diễn ra an toàn, nghiêm túc và đúng quy chế.
Thưa quý vị và các đồng chí, tình trạng in lậu và buôn bán sách lậu, đặc biệt là sách giáo dục.
Đang ngày càng trở nên công khai, thách thức các cơ quan chức năng.
Có một thực tế là gần một nửa trong tổng số các sách in lậu lại là các đầu sách giáo dục với số lượng rất lớn.
Những cuốn sách bị in lậu này không chỉ gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới tác quyền mà còn ảnh hưởng trực tiếp tới các học sinh.
Đây chính là những cuốn sách giáo khoa in lậu.
Nhìn bên ngoài không khác gì những cuốn sách giáo khoa được in từ các nhà xuất bản.
Và giá của những cuốn sách này thì siêu rẻ, chiết khấu 40 đến 50%, thậm chí một số cuốn.
Còn lên đến 60% so với giá ghi trên bìa sách.
Thế nhưng liệu nội dung, chất lượng của những cuốn sách lậu này sẽ ra sao?
Rất nhiều cuốn sách in lậu để lại những cái lỗi mặt nội dung rất là lớn.
Ví dụ như là trong quyển vở bài tập toán 5 của Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Thì trong phép tính của các em, đáng lẽ chỗ đấy là dấu cộng thì sách in lậu lại bị in thành dấu bằng.
Hoặc là những vấn đề nghiêm trọng hơn đấy, trong những cái cuốn sách mà có về bản đồ.
Vì các đối tượng in lậu.
Khi mà tái tạo lại theo cái cuốn sách thật thì họ không có nghiệp vụ.
Ví dụ như cái đường biên giới quốc gia thì nó sẽ là cái đường gạch đứt và có hai dấu chặn ở đầu.
Nhưng mà đối tượng in lậu thì dùng cái đường là gạch chấm gạch chấm gạch chấm.
Thì nó dẫn làm cho các em dễ bị nhầm lẫn giữa biên giới quốc gia và ranh giới giữa các tỉnh.
Từ năm 2010 đến nay, Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam phát hiện hơn 500.000 bản sách.
Hơn 100.000 đĩa CD và gần 8 tấn bán thành phẩm sách giáo dục bị in lậu, tàng trữ.
Tiêu thụ tại nhiều tỉnh thành.
Những xuất bản phẩm giáo dục bị làm giả đưa đi tiêu thụ.
Phần lớn là atlas địa lý, đĩa CD-ROM, nghe nhìn giáo dục.
Các bản sách điện tử, e-book của sách giáo khoa, sách tiếng Anh.
Rất nhiều vụ việc in sách lậu bị cơ quan chức năng phát hiện, xử lý.
Nhưng rốt cuộc chỉ như đá ném ao bèo.
Cuộc chiến với sách giả, sách lậu còn lâu dài và gian nan.
Hành vi ví dụ như là buôn bán cả trăm nghìn bản sách lậu.
Thì người ta kết vào tội gì?
Quy kết vào theo cái điều luật này là chỉ xử phạt có 30 triệu.
Mà xử phạt 30 triệu thì không ai sợ cả.
Một cái hình phạt không đủ tính răn đe.
Và trong cái hình phạt như thế là người ta sẵn sàng.
Người ta có thể tiếp tục in lậu, tiếp tục làm lậu.
Những người mà kinh doanh sách lậu họ.
Những đơn vị đó họ sẽ đề nghị những cái mức chiết khấu rất là lớn.
Thì những cái mức chiết khấu lớn nó rất hấp dẫn.
Những cái đơn vị mua sách.
Cho nên là cái vấn đề để thay đổi.
Để người ta nhận thức rằng là mình nên thay đổi trong cái vấn đề kinh doanh.
Không nên dùng tới những cái chiết khấu huê hồng đính kèm vào trong đó.
Mà phải đánh vào cái chất lượng cái bộ sách được đưa vào cái nội dung như thế nào.
Theo luật, các hành vi in, tàng trữ, phát hành, nhân bản, xuất bản phẩm lậu.
Bị phạt từ 20 đến 200 triệu đồng.
Trong khi lợi nhuận từ việc in và tiêu thụ xuất bản phẩm lậu.
Là hàng chục, hàng trăm tỷ đồng mỗi năm.
Ngoài việc chế tài xử lý từ phía các cơ quan chức năng cần thay đổi.
Thì có lẽ nhân tố quyết định sự thành bại trong trận chiến cam go này chính là độc giả.
Những người bỏ tiền mua sách phải quyết tâm nói không với sách lậu.
Trong tuần qua, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đã dự và có bài phát biểu quan trọng.
Tại hội nghị quốc tế lãnh đạo cao cấp phụ trách an ninh các nước lần thứ 10.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, bảo đảm an ninh quốc gia.
Và phát triển kinh tế xã hội bền vững của các quốc gia.
Trong bối cảnh các mối đe dọa tổng hợp gia tăng là một yêu cầu cấp thiết.
Và hết sức thách thức đối với tất cả các quốc gia trên thế giới.
Và cần có sự chung tay của tất cả các quốc gia.
Trên cơ sở đó đề xuất một số giải pháp quan trọng.
Nhằm ổn định chiến lược và phát triển bền vững.
Bên lề hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm đã gặp và tiếp xúc.
Với đại diện các đoàn Trung Quốc, Lào, Campuchia, Myanmar, Mông Cổ.
Và có buổi làm việc với quyền Tổng thống nước Cộng hòa.
Baskotostan Radi Khabirov, tiếp giám đốc cơ quan tình báo.
Đối ngoại Liên bang Nga Sergei Naryshkin.
Và dự buổi tiếp của thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia Nga.
Nikolai Patrushev với trưởng đoàn các nước ASEAN.
Tuần qua, Thượng tướng Lê Quý.
Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì hội nghị quán triệt quy định của Bộ Chính trị.
Về tổ chức Đảng trong Công an Nhân dân.
Và quy định của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Thứ trưởng đề nghị cấp ủy lãnh đạo chỉ huy đơn vị, công an địa phương, cán bộ, đảng viên.
Nắm vững nội dung, quan điểm chỉ đạo, khẩn trương có kế hoạch tổ chức quán triệt nghiêm túc kịp thời.
Tập trung kiện toàn các tổ chức đảng, đội ngũ cấp ủy theo quy định của Bộ Chính trị.
Đẩy mạnh thực hiện trách nhiệm nêu gương, chuẩn bị tốt nhân sự cho đại hội đảng các cấp.
trong công an nhân dân nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Cũng trong tuần qua, Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã chủ trì hội nghị tập huấn chuyên sâu Luật Công an Nhân dân năm hai.
Thứ trưởng yêu cầu các báo cáo viên tập trung phổ biến đầy đủ những nội dung cơ bản.
Của luật và công tác chuẩn bị tổ chức triển khai thi hành luật Công an Nhân dân năm 2018.
Các đại biểu tập trung nghiên cứu, quán triệt nội dung, phổ biến trong đơn vị địa phương mình.
Bằng hình thức phù hợp nhằm giúp cán bộ chiến sĩ nắm vững và thi hành luật đúng đắn, thống nhất.
Luật Công an Nhân dân năm 2018 được thông qua tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Và chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2019.
Phát biểu tại hội nghị giao ban hệ văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an toàn quốc.
Sáu tháng đầu năm 2019 diễn ra trong tuần qua, Thượng tướng Lê Quý Vương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu cơ quan cảnh sát điều tra toàn quốc.
Và hệ thống văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra cần tập trung tăng cường công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo, chấn chỉnh lại hoạt động điều tra, thực hiện tốt công tác nghiệp vụ cơ bản.
Phục vụ có hiệu quả công tác nắm tình hình, phòng ngừa, điều tra xử lý tội phạm.
Thanh tra, kiểm tra, giám sát, bảo đảm chấp hành nghiêm pháp luật trong điều tra xử lý tội phạm.
Không để lọt tội phạm, không để xảy ra oan sai.
Trong tuần qua, phát biểu tại buổi tiếp xúc cử tri huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung mương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên đã thông báo đến cử tri một số nét chính.
Về tình hình chung của thế giới và khu vực, các vấn đề liên quan đến công tác công an.
Trong đó đề cập đến các giải pháp nhằm giảm thiểu tình trạng mất an toàn giao thông.
Thứ trưởng cho biết Bộ Công an đang báo cáo với Chính phủ, đề xuất với Quốc hội.
Cho xây dựng luật về trật tự an toàn giao thông để có chế tài xử lý trong từng tình huống cụ thể.
Đánh giá công tác 6 tháng đầu năm tại Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Từ kết quả đạt được 6 tháng cuối năm, dự báo tình hình thế giới.
Khu vực và trong nước có nhiều diễn biến phức tạp, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cần chủ động nắm chắc tình hình.
Phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, kịp thời đấu tranh, phòng ngừa hiệu quả các loại tội phạm.
Không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống, góp phần phát triển kinh tế văn hóa xã hội trên địa bàn tỉnh.
Kỷ niệm 94 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam, trong tuần qua, Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm chúc mừng Cục Truyền thông Công an Nhân dân và Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an.
Thứ trưởng đề nghị mỗi cán bộ chiến sĩ, phóng viên, biên tập viên tiếp tục nỗ lực có thêm nhiều bài viết, tác phẩm, chương trình xuất sắc.
Trở thành những cây bút chiến luôn sung kích đi đầu trên lĩnh vực an ninh trật tự.
Chủ động đấu tranh phản bác, đấu tranh phòng chống hoạt động diễn biến hòa bình, ngăn ngừa tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Trong dịp này, đoàn công tác của Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đến thăm và chúc mừng Hội Nhà báo Việt Nam.
Báo Nhân dân, Thông tấn xã Việt Nam, Đài truyền hình Việt Nam, Đài tiếng nói Việt Nam, Tạp chí Cộng sản, Báo Quân đội Nhân dân.
Truyền hình Quốc phòng và Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành mong muốn các đơn vị, cơ quan thông tấn báo chí tiếp tục có nhiều tác phẩm đậm nét.
Phản ánh hoạt động của lực lượng công an nhân dân trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Phối hợp hiệu quả hơn nữa với các đơn vị và báo chí trong công an nhân dân trong việc cung cấp đưa thông tin thời sự chính xác, định hướng dư luận kịp thời.
Thứ trưởng đề nghị Cục Truyền thông Công an Nhân dân cần tiếp tục nâng cao nghiệp vụ báo chí, nghiệp vụ kỹ thuật, đi đầu trong thông tin tuyên truyền.
Tăng cường tuyến tin bài chống diễn biến hòa bình, phản bác các quan điểm sai trái, thù địch, gương người tốt, việc tốt, chiến công thành tích lực lượng công an.
Đẩy mạnh công tác phối hợp với các cơ quan báo chí khác trong nhiệm vụ tuyên truyền.
Trong tuần qua, phát biểu tại hội nghị tổng kết 40 năm đào tạo bồi dưỡng cán bộ công an cho Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia từ năm 1979 đến năm 2000.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Bộ Công an Việt Nam luôn tạo mọi điều kiện tốt nhất cho công tác giáo dục, đào tạo, điều kiện tốt nhất về vật chất, chế độ và chính sách đối với các học viên Campuchia.
Năm qua, Bộ Công an Việt Nam đã đào tạo bồi dưỡng gần 10.000 chỉ tiêu cho Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Tại hội nghị, Bộ Nội vụ Campuchia đã trao huân chương hữu nghị cho các tập thể và cá nhân trực thuộc Bộ Công an Việt Nam đã có thành tích trong công tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ công an Campuchia.
Cũng trong tuần qua, phát biểu tại hội nghị công tác tuyên truyền về một số lĩnh vực công tác công an, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị các cơ quan của Bộ Công an tăng cường phối hợp với các cơ quan thông tấn báo chí và báo chí trong lực lượng công an nhân dân.
Nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức, nhận thức của người dân về công tác đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng hình ảnh đẹp của người cán bộ chiến sĩ công an.
cũng trong tuần qua phát biểu tại hội nghị công tác tuyên truyền về một số lĩnh vực công an trung tướng nguyễn văn sơn thứ trưởng bộ công an đề nghị các cơ quan của bộ công an tăng cường phối hợp với các cơ quan thông tấn báo chí và báo chí trong lĩnh vực công an
Công an nhân dân, đồng thời siết chặt trật tự kỷ luật, kỷ cương, việc thực hiện các mệnh lệnh, quy trình công tác trong công an nhân dân. Trong tuần qua, thăm và làm việc với Công an tỉnh Thanh Hóa, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị Công an tỉnh Thanh Hóa cần chuẩn bị chu đáo các điều kiện để thực hiện tốt đề án bố trí công an xã là công an chính quy, chủ động bố trí sắp xếp lại bộ máy.